Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam, vào lúc 16 giờ 56 phút, lực lượng thợ lặn tại hiện trường đã phát hiện thêm một thi thể bên trong xác tàu Hải Thành 26 BLC.
Qua nhận dạng sơ bộ từ thuyền trưởng Nguyễn Viết Thắng, tại hiện trường thi thể có khả năng là thuyền viên Phạm Hữu Thực, sinh năm 1959, quê quán Thái Bình, chức danh máy trưởng.
Trước đó vào lúc 15 h 30 phút, lực lượng thợ lặn đã phát hiện thêm hai thi thể bên trong xác tàu Hải Thành 26 BLC.
Qua nhận dạng sơ bộ, hai thi thể có khả năng là các thuyền viên Vũ Thế Kiên, sinh năm 1979, quê quán Thanh Hóa, chức danh sĩ quan máy, và Nguyễn Trường Đại, sinh năm 1982, quê quán Thanh Hóa, chức danh thủy thủ.
Như vậy, tính đến thời điểm 17 h ngày 31 tháng 3, đã có 6 thi thể thuyền viên được tìm thấy và còn 3 thi thể vẫn chưa được tìm thấy.
Hiện hoạt động tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam tiếp tục triển khai tại hiện trường.